Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận mua số ma túy trên với giá 180 triệu đồng của một người đàn ông tên là Mập và được cho thêm 40 viên hồng phiến. Đấu tranh khai thác, Hiếu còn khai nhận từ đầu năm 2016 đến nay đã 5 lần mua ma túy đá với số lượng lớn tại ngã ba Vũng Tàu đưa về Bảo Lộc và Đà Lạt để tiêu thụ. Cùng với Hiếu, tài xế xe taxi cũng đã được công an tạm giữ để lấy lời khai. Trong khi đó, thì vào ngày hôm nay tại khu vực đường tỉnh lộ 112 thuộc địa phận bản Cáo A, xã Làng Chếu, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La, Công an huyện Bắc Yên cũng đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Hai đối tượng bị bắt giữ là Hờ A Phay trú tại bản Pa Khốm, xã Triềng Khong và Giàng A Dua trú tại bản Huổi Vạng, xã Huổi 1, đều thuộc huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Tăng vật thu giữ gồm hơn 2 kg thuốc phiện, 699 viên hồng phiến, hơn 38 g heroin, 2 cân tiểu ly, 4,4 triệu đồng, hai xe máy và một số tăng vật khác có liên quan. Tại cơ quan công an, hai đối tượng này khai nhận đã mua số ma túy trên từ khu vực biên giới, cuộn tròn buộc vào một hộp xích và giấu dưới yên xe máy.
Tiếp theo sẽ là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản.
Hai anh em ruột gồm Nguyễn Văn Sáng và Nguyễn Văn Sự cùng chú tại xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an huyện Gia Lộc khởi tố và bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đêm ngày 23 tháng 5, Sáng và Sự đã dùng kìm cộng lực cắt khóa cổng, đột nhập vào nhà chị Nguyễn Thị Hậu.
Trú tại xã Hồng Hưng, huyện Gia Lộc, rồi dùng vam phá khóa trộm cắp một xe máy trị giá khoảng 25 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, Sáng và Sự khai nhận đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp xe máy tại các địa bàn huyện lân cận như Tứ Kỳ và Ninh Giang.
Còn tại Bắc Giang, Công an thành phố Bắc Giang cho biết đang điều tra làm rõ đối tượng Nguyễn Thành Hưng.
Trú tại xã Nham Sơn, huyện Yên Dũng về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Hưng khai nhận do ham chơi, không có tiền tiêu xài nên hắn đã nảy sinh ý định đi cướp để có tiền phục vụ việc ăn chơi.
Khi đối tượng đến gần khu vực nhà hàng Đồng Quê, thôn Song Khê, xã Song Khê, thành phố Bắc Giang.
Thì phát hiện hai người phụ nữ đi cùng chiều với mình có nhiều sơ hở.
Hưng đã ép sát bị hại vào lề đường và dùng dao nhọn khống chế để cướp đi hai chiếc điện thoại iPhone trị giá 15 triệu đồng và gần 2 triệu đồng tiền mặt.
Một đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet vừa bị công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh triệt phá.
Qua công tác điều tra vào lúc 2 giờ ngày bảy tháng 7, Công an huyện Tân Châu đã đột kích bắt quả tang đối tượng Huỳnh Hòa Hiệp, Nguyễn Hồng Sơn, Đặng Minh Toàn.
Nguyễn Thanh Chính và Lê Thanh Đạm đều trú tại huyện Tân Châu đang tổ chức.
Cá cược bóng đá cho 25 người khác trên địa bàn huyện tham gia, thu giữ một máy tính xách tay trên 66 triệu đồng, 19 tờ phơi ghi nhận việc cá cược bóng đá với số tiền thể hiện trên 300 triệu đồng, một xe mô tô.
Bước đầu các đối tượng khai nhận trong thời gian diễn ra giải Euro, Hiệp đã mua trang mạng bóng đá số bet rồi cấu kết với Sơn, Toàn, Đạm và Chính cho Hiệp đứng ra tổ chức cá cược bóng đá ăn thua bằng tiền.
Với cách làm trên, mỗi ngày Hiệp nhận tiền cá cược bóng đá từ Sơn, Toàn, Đạm và Chính.
Từ 200 đến 500 triệu đồng. Hiện công an huyện Tân Châu đang tạm giữ hình sự 7 đối tượng để tiếp tục điều tra.
Có thể thấy rằng mùa giải Euro 2016 đang đi vào hồi kết và song hành cùng với thời gian diễn ra các trận đấu bóng đá sôi nổi thì liên tiếp các vụ cá độ bóng đá đã bị lực lượng công an trên cả nước triệt phá.
Tại Hà Nội, có những ngày một đơn vị công an đã phát hiện và bắt giữ 3 vụ cá độ bóng đá.
Rõ ràng là dù đã đưa ra rất nhiều những cảnh báo và các biện pháp ngăn chặn ngay từ đầu mùa giải, nhưng tệ nạn cá cược qua hình thức cá độ bóng đá vẫn diễn ra khá phổ biến.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện bắt giữ 355 vụ đánh bạc với 1.655 đối tượng.
Chỉ trong thời điểm diễn ra giải đấu Euro 2016, công an thành phố đã triệt phá 19 ổ nhóm cá độ bóng đá.
Trên thực tế, con số này chỉ là phần nổi của tảng băng chìm tệ nạn cá độ.
Mới đây nhất, Công an quận Hoàng Mai đã điều tra và triệt phá một đường dây cá độ bóng đá qua mạng với số tiền lên đến hơn 6 tỷ đồng.
Bảy đối tượng trong đường dây này đã bị tạm giữ hình sự.
Từ đầu mùa Euro đến bây giờ thì em chơi được khoảng chục trận gì đấy.
Thì là mỗi trận thì cũng.
Trận được trận thua thì cũng vênh nhau cũng vài triệu rồi ạ.
Qua quen biết ngoài xã hội thì có.
Lấy được tài khoản bóng đá.
Qua tài khoản đấy thì chúng tôi cá độ bóng đá.
Tất cả các vụ cá độ bóng đá mà công an Hà Nội triệt phá thời gian qua đều bằng hình thức cá độ qua mạng internet.
Với hình thức này.
Người chơi có thể dễ dàng đăng ký một tài khoản giao dịch từ đầu mối lớn.
Tại đó, chỉ bằng những lệnh đơn giản, các con bạc sẽ chọn kèo, chọn đội với những hình thức cá độ cực kỳ đa dạng, phong phú như tài, sửu, tỷ số, phạt góc, thẻ vàng.
Các đối tượng đầu nậu nhận tài khoản VIP trên trang cá độ luôn có máy chủ đặt ở nước ngoài trước khi chia ra nhiều tài khoản nhỏ giao cho một hệ thống chân rết quản lý.
Về cái phương thức thủ đoạn của các.
Đối tượng này thì hầu hết là chúng rất bí mật, rất bí mật và tạo thành những cái đường dây rất chặt chẽ.
Tôi nói ví dụ đối tượng đứng ra thành lập những cái tài khoản, sau đó mua ở trên trang mạng.
Từ mua được trang mạng rồi thì chúng lại về phân phát ra các đối tượng khác.
Và việc thanh toán tiền được thua thì chúng lại sử dụng những đối tượng làm thuê.
Cho nên những đối tượng này hầu hết là nó không.
Không xuất hiện.
Ngay trước thời điểm trận chung kết Euro 2016 sắp diễn ra.
Công an Hà Nội nhận định tội phạm cá độ bóng đá sẽ gia tăng hoạt động với phương thức thủ đoạn tinh vi hơn.
Với đủ loại kèo, cách chơi được các chùm cá độ răng bẫy lôi kéo con bạc.
Theo đó, công tác đấu tranh ngăn chặn của lực lượng công an cũng đã được tăng cường.
Thế là về cái phương pháp của cơ quan công an tôi thì sử dụng các biện pháp nghiệp vụ của mình.
Và thường xuyên rà duyệt những đối tượng liên quan có dấu hiệu hoạt động cá độ bóng đá.
Đưa vào cái diện hiểm nghi và lập án đấu tranh.
Cái nữa là công tác tuyên truyền đến người dân để làm sao là các.
Tham gia cái tố giác tội phạm để một trong những căn cứ xác lập án và đấu tranh với loại tội phạm này.
Tệ nạn cá độ bóng đá không chỉ dẫn đến sự khánh kiệt về tài sản của chính bản thân người tham gia.
Mà còn là nguồn gốc của hành.
Vi vi phạm pháp luật và các loài tội phạm khác. Khi mà người chơi vẫn không nhận thức được hệ lụy này.
Thì việc ngăn chặn triệt để tệ nạn cá độ bóng đá vẫn là bài toán khó đối với các cơ quan chức năng.
Và mở rộng dần của vùng áp thấp nóng phía Tây, thời tiết nhìn chung là sẽ ít mưa, ngày nắng.
Báo hiệu cho một đợt nắng nóng kéo dài, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ, một số nơi còn cao hơn.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ từ ngày 11 đến ngày 13, mây thay đổi, ngày nắng xuất hiện sớm.
Kéo dài đến tận chiều muộn cùng nền nhiệt tăng nhanh sau khoảng 10 giờ sáng, đạt cực đại.
Vào lúc khoảng 12 giờ trưa đến 16 giờ chiều, đến chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 26 đến 38 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mây thay đổi, nắng kéo dài trong ngày.
Cùng nền nhiệt độ cao nhất đồng loạt tăng lên mức là 35 ba 38 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động dân sinh, tuy nhiên thì cần tránh hoạt động.
Ngoài trời nhiều vào khoảng thời gian giữa trưa.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời mây thay đổi đến nhiều mây, ngày nắng.
phía Bắc có nơi nắng nóng, gió Nam đến Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Chiều tối mưa rông nhiệt chỉ xuất hiện mang tính chất địa phương với lượng không nhiều.
Nhiệt độ trong ngày giao động từ 26 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 11 đến ngày 13 trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 31 độ.
Do tác động của gió Tây Nam đẩy ẩm vào trong đất liền.
Nên các tỉnh Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông trong khoảng chiều tối và đêm.
Dự báo đến ngày 13, khi mà đới gió Tây Nam tạm thời suy giảm hơn về cường độ.
Thì mưa tại khu vực này cũng có xu hướng giảm dần về lượng và thu hẹp về diện mưa.
Nhiệt độ giao động từ 24 đến 34 độ.
Thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.